Việc kết hợp sản xuất nông nghiệp và điện mặt trời nhằm tối đa hóa lợi nhuận trên cùng diện tích đất sản xuất.
Đang là định hướng phát triển kinh tế xã hội của nhiều địa phương.
Dù đã có văn bản của Bộ Công Thương về phát triển điện mặt trời mái nhà.
Và sau thời gian dài chờ đợi cũng như là nhiều kiến nghị vướng mắc từ các chủ đầu tư.
Nhất là doanh nghiệp đầu tư hệ thống điện mặt trời trang trại kết hợp nông nghiệp.
Nhưng cho đến thời điểm này, việc phát triển mô hình này vẫn gặp không ít khó khăn.
Sự phát triển ồ ạt của các dự án điện mặt trời kết hợp nông nghiệp công nghệ cao một cách nhanh chóng.
Đã kéo theo hệ lụy là một số dự án chưa được nghiên cứu kỹ sau quá trình triển khai đã phải sang nhượng chủ đầu tư. Mình có làm một số cái mô hình tại.
Hiệp đã đấu nối được 30 và ở dưới cũng có trồng nấm nuôi lươn, là cái mô hình nông nghiệp ở dưới nó không phù hợp. Lúc đầu cái mái nó khá là thấp, có khả năng mình đi vào những người cao cao một chút có thể bị đụng đầu thì nó không phù hợp với mô hình là nông nghiệp. Ở dưới mình cũng nuôi trồng nó cũng khó nữa, cho nên mình đang chuyển đổi cái mô hình đó qua một cái mô hình khác, có thể đào ao để nuôi cá.
Tỉnh Hậu Giang được đánh giá là địa phương có lượng bức xạ tốt.
Thích hợp cho việc phát triển điện mặt trời với mức bức xạ năng lượng mặt trời trung bình là khoảng 4,3 đến 4,9 kwh một mét vuông một ngày.
Riêng về điện mặt trời áp mái trên các trang trại nông nghiệp.
Đến nay có 96 nhà đầu tư đến tìm hiểu và xin chủ trương đầu tư với tổng công suất đăng ký là 212 MW.
Theo đại diện tỉnh Hậu Giang, hiện tỉnh mới chỉ có chủ trương là sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Còn việc lắp đặt các tấm pin áp mái cho năng lượng mặt trời thì việc này các hộ gia đình tự thỏa thuận với cơ quan điện lực.
Nếu chính quyền tham gia thì đây lại là rào cản cho các doanh nghiệp.
Trong thực tế thì đối với Ủy ban tỉnh thì chúng tôi mới cấp phép chỉ duy nhất một cái dự án trong khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với quy mô là khoảng 2,7 hecta.
Đó là coi như là cấp thẩm quyền của Ủy ban cấp phép.
Tuy nhiên, sau khi xem xét lại thì cái vấn đề này thuộc không thẩm quyền, không phải là thẩm quyền của Ủy ban tỉnh như cái quyết định 13.
Thời gian vừa qua đã có khá nhiều thông tin về việc một số tỉnh thành miền Trung như Gia Lai, Đắk Lắk.
Điện mặt trời áp mái đang được lắp đặt tràn lan từ mái nhà cho đến nông trại dưới danh nghĩa nông nghiệp công nghệ cao trong bối cảnh chính quyền.
Cơ quan chức năng thừa nhận chưa có quy hoạch cụ thể cho loại hình kinh doanh này.
Để kết hợp sản xuất nông nghiệp và điện mặt trời nhằm tối đa hóa lợi nhuận trên cùng một đơn vị diện tích.
Tới đây rất cần sự phối hợp giữa Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Để định hướng cho các địa phương sử dụng đất đai, đất nông nghiệp trồng lúa, kết hợp sử dụng năng lượng mặt trời áp mái, phát huy được những lợi ích trong tương lai.